Ban Tôn giáo Chính phủ đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2018 ngành quản lý nhà nước về tín ngưỡng tôn giáo.
Tham dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Lê Vĩnh Tân, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ, cùng các đồng chí lãnh đạo các cơ quan liên quan.
Theo báo cáo của Ban Tôn giáo Chính phủ, sau một năm thực hiện luật tín ngưỡng tôn giáo và Nghị định số 162/2017 NDCP của Chính phủ.
Đời sống tôn giáo ở nước ta đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Năm 2018 cũng là năm thành công trong các hoạt động của Ban Tôn giáo Chính phủ về việc đổi mới công tác tuyên truyền.
Hoạt động tham mưu, hoạt động đối ngoại, thanh tra, kiểm tra.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đánh giá cao.
Những thành tựu mà Ban Tôn giáo Chính phủ đã đạt được, đồng thời nhấn mạnh đến tầm quan trọng trong công tác thanh tra kiểm tra.
Giám sát việc chấp hành pháp luật về tôn giáo và giải quyết khiếu nại tố cáo.
Tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được, năm 2019, Ban Tôn giáo Chính phủ phấn đấu thực hiện tốt 11 nhiệm vụ trọng tâm trong năm.
Đẩy mạnh hơn nữa các công tác tuyên truyền, đối ngoại, góp phần vào phát triển kinh tế xã hội đất nước, tăng cường khối đại đoàn kết dân tộc.